Ngày 17 tháng 10 năm 1950 là chiến dịch đầu tiên mà quân đội ta chủ động tấn công quân Pháp, làm thay đổi cục diện chiến trường.
Bắt đầu giành quyền chủ động chiến lược trên chiến trường chính Bắc Bộ.
Quân Pháp thất bại lớn cả về quân sự và chính trị, bị đẩy lùi vào thế phòng ngự bị động.
Chiến dịch biên giới năm 1950 đã đi vào trang sử vẻ vang của dân tộc ta.
Thể hiện tầm nhìn chiến lược của Đảng và Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Sau chiến thắng Việt Bắc thu đông năm 1947, lực lượng kháng chiến của ta phát triển về mọi mặt.
Chiến tranh du kích được đẩy mạnh ở vùng sau lưng địch. Lực lượng vũ trang ba thứ quân hình thành tương đối hoàn chỉnh.
Đặc biệt là bộ đội chủ lực phát triển nhanh, phương thức tác chiến phát triển từ đánh du kích lên đánh tập trung.
Với nhiều chiến dịch quy mô nhỏ trên chiến trường.
Ngày 7 tháng 7 năm 1950, Bộ Tổng tư lệnh quyết định mở chiến dịch giải phóng vùng biên giới Đông Bắc.
Tiến công phòng tuyến của địch trên đường số 4.
Tuy nhiên do thấy tình hình khó thành công nên ta chuyển hướng sang đánh Đông Khê.

Chứ không những công bằng. Bác quyết định là đánh Đồng Khê. Cuối tháng 8 năm 1950, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã lên đường ra mặt trận cùng Bộ Chỉ huy chiến dịch trực tiếp chỉ đạo chiến dịch.
Sáng sớm ngày 16 tháng 9 năm 1950, ta bắt đầu nổ súng đánh cụm cứ điểm Đông Khê, mở màn chiến dịch.
Chỉ sau 54 giờ chiến đấu, sáng ngày 18 tháng 9, bộ đội ta chiếm toàn bộ cụm cứ điểm Đông Khê.
Chiến thắng oanh liệt của trận mở màn ở Đông Khê đã cổ vũ khí thế giết giặc lập công.
Trên khắp các mặt trận và đặc biệt quan trọng là tạo thế rất thuận lợi cho sự phát triển tiếp theo của toàn bộ chiến dịch.
Trải qua chiến đấu rất quyết liệt, qua nhiều đợt xung phong, đến ngày 18 tháng 9 năm 50, ta mới tiêu diệt được toàn bộ cụm cứ điểm này.
Nhờ diệt được Đông Khê mà chúng ta buộc Cao Bằng bị cô lập và binh đoàn Sát Tông được lệnh rút bỏ Cao Bằng.
Sau khi hoàn thành nhiệm vụ tiêu diệt địch ở Đông Khê.
Chỉ huy chiến dịch tập trung gần như toàn bộ lực lượng để đánh quân địch đi tiếp viện, lấy đó là đòn đánh then chốt, quyết định giành toàn thắng.
Ngày 8 tháng 10, một tiểu đoàn do De La Baume chỉ huy từ Thất Khê tiến lên định ứng cứu cho Lepage và Charton cũng bị ta đánh tan.
Địch liên tiếp rút chạy khỏi Na Sầm, Đồng Đăng, thị xã Lạng Sơn, Lạng Giang, Lộc Bình, Đình Lập, An Châu.
Ngày 14 tháng 10 năm 1950, chiến dịch biên giới Thu Đông 1950 đã kết thúc. Khi nói tới chiến thắng biên giới thì chúng ta thấy cái chiến thắng rất lớn về quân sự. Có.
Chính mà Đảng ta và Chủ tịch Hồ Chí Minh đã vạch ra ngay từ đầu cuộc kháng chiến.